Hôm nay ngày 7 tháng 6 tại ngày làm việc thứ 15 kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, các đại biểu Quốc hội thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó, các đại biểu sẽ thảo luận tại hội trường về việc gia nhập Công ước 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Buổi sáng, các đại biểu Quốc hội lấy ý kiến bằng hệ thống điện tử về một nội dung của dự thảo luật kiến trúc và một nội dung trong phân bổ sử dụng nguồn dự phòng chung và nguồn vốn còn lại của kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn
Sau đó, Quốc hội thảo luận ở hội trường về việc gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Cũng trong sáng nay, Quốc hội họp riêng thảo luận ở hội trường về một số vấn đề phát sinh.
Trong điều hành ngân sách nhà nước năm 2018 và 2019. Buổi chiều, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Tiếp đó, các đại biểu thảo luận ở hội trường về việc sửa đổi bổ sung nghị quyết số 81 năm 2014, Quốc hội khóa 13 ngày 24 tháng 11 năm 2014 của Quốc hội về việc thi hành luật tổ chức tòa án nhân dân.